Tối qua 24 tháng 8, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 110 năm Phủ Lị.
10 năm ngày thành lập thành phố 2006-2016 và đón nhận huân chương độc lập hạng ba.
Công bố quyết định trở thành đô thị loại 2.
Dự buổi lễ có Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng.
Nhà nước, đại diện quân khu 5, đại diện lãnh đạo tỉnh cùng đông đảo cán bộ và nhân dân thành phố.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chúc mừng thành phố Tam Kỳ được Chủ tịch nước.
Tặng thưởng huân chương độc lập hạng ba và Thủ tướng Chính phủ quyết định công nhận đô thị loại 2.
Đánh giá cao những thành quả mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Tam Kỳ đạt được trong thời gian qua.
Thủ tướng Chính phủ cũng chỉ ra một số hạn chế trong quá trình phát triển.
Đề cập đến nhiệm vụ trong thời gian tới, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị Đảng bộ.
Chính quyền và nhân dân thành phố Tam Kỳ nỗ lực hơn nữa, vượt qua khó khăn thách thức.
Thủ tướng Chính phủ gợi ý 5 nhiệm vụ cần tập trung, đó là quản lý quy hoạch và xây dựng đô thị.
Làm cho Tam Kỳ xanh hơn, sạch hơn, tạo môi trường sống tốt hơn cho người dân.
Tập trung phát triển thương mại, dịch vụ, công nghiệp, tăng cường xúc tiến đầu tư.
Phát triển tiềm năng biển Tam Thanh, xây dựng khu công nghiệp Tam Thanh thành khu công nghệ cao.
Xây dựng nếp sống văn minh đô thị, giữ gìn cốt cách con người xứ Quảng.
Chăm lo đối tượng chính sách, thực hiện tốt nghị quyết Trung ương 4 về xây dựng Đảng.
Học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Tại buổi lễ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc trao huân chương độc lập hạng ba.
Của Chủ tịch nước tặng thưởng cho nhân dân và cán bộ thành phố Tam Kỳ.
Bộ trưởng Bộ Xây dựng Phạm Hồng Hà trao quyết định công nhận đô thị loại 2.
Của Thủ tướng Chính phủ cho đại diện lãnh đạo thành phố Tam Kỳ.